Tại thủ đô Viên của Áo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Áo do Phòng Công nghiệp và Thương mại Việt Nam phối hợp với Phòng Thương mại Liên bang Áo tổ chức.
Gần 200 doanh nghiệp đã tham dự diễn đàn, trong đó có khoảng 60 doanh nghiệp Việt Nam.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh các doanh nghiệp hai nước Áo và Việt Nam gặp gỡ, trao đổi để tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng cho biết cả hai thủ tướng Áo và Việt Nam đều đánh giá số lượng doanh nghiệp Áo đang đầu tư tại Việt Nam còn quá nhỏ, trong khi tiềm năng hai nước còn rất lớn.
Do đó, các doanh nghiệp hai nước cần tận dụng cơ hội này để xúc tiến đầu tư lẫn nhau.
Chính phủ Việt Nam cam kết sẽ không ngừng cải cách mạnh mẽ, tạo thuận lợi cho nhà đầu tư đến với Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp Áo đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp chế biến, chế tạo, nhất là chế biến nông sản với nhiều tiềm năng xuất khẩu.
Đầu tư vào khu công nghệ cao bằng công nghệ tiên tiến của Áo, đầu tư vào cơ sở hạ tầng du lịch.
Việt Nam cũng sẽ tạo điều kiện cho các nhà đầu tư Áo mua cổ phần các doanh nghiệp nhà nước tại Việt Nam.
Tại hội nghị, trước sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các cơ quan doanh nghiệp hai nước đã ký nhiều thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực như năng lượng, tín dụng, công nghiệp chế tạo, thiết bị y tế.
Và đặc biệt là thỏa thuận hợp tác song phương hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp, ủng hộ và vận động triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU giữa Phòng Thương mại Liên bang Áo với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.